Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đã bắt giữ đối tượng Mai Xuân Bình, 21 tuổi, thường trú tại huyện Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Bình được xác định là nghi can đã xông vào cướp tại phòng giao dịch Hóa An, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chi nhánh Bắc Đồng Nai ở thành phố Biên Hòa, gây xôn xao dư luận ở địa phương mà truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Khoảng 16 giờ chiều ngày 26 tháng 11, đối tượng Bình đi xe máy đến phòng giao dịch Hóa An.
Ở địa chỉ số 2106 quốc lộ 1K, phường Hóa An, thành phố Biên Hòa.
Sau khi để xe máy ở phía ngoài lề đường, đối tượng đội mũ bảo hiểm, bịt khẩu trang màu đen.
Đeo găng tay và ba lô tiến vào bên trong. Khi đến bàn giao dịch, nhân viên đang làm việc.
Bình bất ngờ rút từ trong ba lô ra một vật màu đen nghi giống như quả lựu đạn.
Rồi bước lên tấm kính bàn khu vực nhân viên ngân hàng làm việc.
Bình dùng vật màu đen uy hiếp buộc hai nhân viên đi vào phía bên trong căn phòng.
Sau đó Bình quay trở lại khu vực giao dịch của hai nhân viên với mục đích để tìm tiền. Thu ơi.
Rồi nhanh chóng leo qua tấm kính để trốn thoát.
Qua kiểm đếm, phía ngân hàng xác định đối tượng chưa cướp được tiền.
Vụ việc đang được công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra làm rõ.